Tại nhà Quốc hội, đồng chí Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội đã có buổi tiếp đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng.
Tại buổi tiếp, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu bày tỏ sự vui mừng khi được tiếp đón ông Hồng Tiểu Dũng, Đại sứ Trung Quốc.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu khẳng định Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng có truyền thống hữu nghị lâu đời.
Đây là nền tảng hết sức quan trọng để hai bên tiếp tục đi sâu hợp tác, duy trì trao đổi, tìm ra những giải pháp hữu hiệu giải quyết thỏa đáng bất đồng, tạo dựng môi trường thuận lợi phục vụ công cuộc phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.